Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất. Thưa quý vị, vừa qua vụ tai nạn khiến 7 người tử vong ở nhà máy xi măng Yên Bái đang khiến dư luận không khỏi xôn xao. Là người chứng kiến khoảnh khắc máy nghiền bất ngờ hoạt động, anh Nông Văn Tuân, 29 tuổi, dù bị trẹo chân vẫn gắng gượng tới phòng điều khiển ngắt điện để.
Cứu các đồng nghiệp, nhưng mọi thứ đã quá muộn màng. Khoảng 12 giờ 30 phút ngày 22 tháng 4, anh Nông Văn Tuân cùng 9 công nhân nhà máy xi măng Yên Bái.
Thuộc công ty cổ phần xi măng và khoáng sản Yên Bái, thị trấn Yên Bình, huyện Yên Bình.
Bảo dưỡng định kỳ máy số 3 trong 4 máy nghiền tại đây, công việc này đã kéo dài nửa tháng.
Nhóm công nhân ba người gồm anh Tuân, Phạm Minh Dương 27 tuổi và Phan Ngọc Long 43 tuổi.
Được phân công sửa chữa bên ngoài, 7 người còn lại chui vào bên trong cỗ máy hình trụ.
Dài 7 m, cao 5 m để thay các tấm lát bị mòn.
Công việc không đòi hỏi kỹ thuật cao, chủ yếu cần người bên ngoài phối hợp bên trong.
Bắt vít cố định tấm lát. Như thường lệ, một người trong nhóm thông báo bộ đàm.
Về trung tâm điều khiển để ngắt nguồn điện cấp cho máy.
Khi có hiệu lệnh xác nhận, nhóm mới bắt tay sửa chữa.
Anh Tuân đang nằm trong bệnh viện đa khoa tỉnh Yên Bái điều trị vết thương ở chân cho biết.
Thay tấm lát bị mòn là công việc thường xuyên, khoảng 5 đến 7 tháng một lần.
Mọi khi đều diễn ra suôn sẻ, nhưng lần này lại xảy ra sự cố. Khoảng.
Năm phút sau, khi nhóm bắt đầu công việc, máy nghiền bất ngờ hoạt động trở lại.
Hàng nghìn viên bi sắt bên trong văng tung tóe ra ngoài, bụi xi măng bay mù mịt.
Ba công nhân trên nóc máy ngã nhào từ độ cao 5 mét xuống đất.
Tuân bị trạo chân, trong khi hai người khác bị thương nặng, nằm im tại chỗ.
Nghĩ tới 7 đồng nghiệp còn trong khoang máy, anh Tuân bật dậy nhảy lò cò.
Tới phòng điều khiển cách đó chừng 20 mét để ngắt điện.
Anh Tuân nhớ lại, sự việc diễn biến quá nhanh.
Phòng điều khiển lúc này không có người, nút bấm lại quá nhiều.
Nên thấy nút nào ấn được thì ấn.
Nửa phút sau máy dừng hoạt động, song những người bên trong đều tử vong dưới sức ép của máy.
Nằm trên giường bệnh với một bên chân và tay bị bó bột.
Anh Phan Ngọc Long cho hay chỉ muốn quên đi ngày hôm ấy.
Trước khi máy nghiền hoạt động, anh Long được người trực ca giao đứng trên nóc.
Chờ đồng nghiệp đẩy ốc từ bên trong ra để bắt vít.
Khi mới lắp được hơn chục tấm lát, máy hoạt động trở lại.
Đẩy anh cùng anh Tuân, Dương xuống đất.
Bị thương nặng nhưng anh vẫn kịp gượng dậy hô hai tiếng tắt máy rồi nằm bất tỉnh.
Vài phút sau, người trong nhà máy có mặt tại hiện trường.
Và đưa ba người bị thương đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Yên Bái.
Nhiều năm trong nghề sửa chữa cơ khí, anh Long nói rằng.
Máy nghiền chỉ cần quay một vài giây cũng đã làm người tử vong rồi, huống hồ 30 giây.
Làm việc tại công ty cổ phần xi măng và khoáng sản Yên Bái được hơn 4 năm.
Đây là lần đầu anh trải qua cảnh tượng hãi hùng này.
Tối ngày 22 tháng 4.
Cục trưởng An toàn Lao động, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã tới kiểm tra hiện trường.
Yêu cầu các bên liên quan lập đoàn kiểm tra công tác đảm bảo an toàn lao động.
Vị lãnh đạo đề nghị Công ty Cổ phần Xi măng và Khoáng sản Yên Bái.
Chủ động tìm nguyên nhân trong thời gian chờ kết luận của cơ quan chức năng.
Ubnd tỉnh Yên Bái quyết định hỗ trợ 18 triệu đồng cho mỗi gia đình nạn nhân tử vong để lo hậu sự.
và 4 triệu đồng cho mỗi người bị thương đang điều trị tại bệnh viện.
Thủ tướng đã có công điện chỉ đạo cơ quan chức năng điều tra nguyên nhân tai nạn.
Thăm hỏi, hỗ trợ gia đình các nạn nhân, đồng thời ra soát kỹ quy định, tiêu chuẩn.
Quy trình khai thác, chế biến khoáng sản làm xi măng, kịp thời khắc phục hạn chế.
Sau vụ tai nạn lao động trên, dư luận đặt câu hỏi về trách nhiệm của công ty cổ phần xi măng.
Và Khoáng sản Yên Bái khi để xảy ra sự cố khiến 7 công nhân tử vong.
Dưới góc độ pháp lý, luật sư Đặng Văn Cường, trưởng văn phòng luật sư chính pháp.
Đoàn luật sư thành phố Hà Nội đã bày tỏ những quan điểm cụ thể.
Tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường cho biết đây là vụ tai nạn lao động đặc biệt nghiêm trọng.
Nên cơ quan chức năng sẽ khẩn trương khám nghiệm hiện trường, hỗ trợ gia đình bị nạn.
Làm thủ tục mai táng cho các nạn nhân và cứu chữa cho các công nhân bị thương.
Đồng thời, cơ quan chức năng sẽ vào cuộc xác minh, làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn lao động.
Xem xét trách nhiệm pháp lý để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước mắt, có thể cơ quan chức năng sẽ tạm đình chỉ hoạt động của công ty cổ phần xi măng.
và Khoáng sản Yên Bái để làm rõ nguyên nhân của sự việc.
Việc này nhằm bảo vệ hiện trường, làm rõ trách nhiệm của các cơ quan tổ chức cá nhân có liên quan.
Theo ông Cường, trong vụ tai nạn trên, hậu quả thiệt hại về tính mạng của nhiều công nhân đã được xác định.
Vấn đề quan trọng trong vụ việc là cơ quan chức năng sẽ làm rõ nguyên nhân máy nghiền hoạt động.
Khi công nhân đang tiến hành bảo quản, sửa chữa là gì?
Ngoài ra, làm rõ việc khởi động máy.
Bảo dưỡng sửa chữa có đúng quy trình quy định về an toàn lao động hay không.
Trách nhiệm trong công tác quản lý, vận hành thuộc về ai?
Đây là những vấn đề quan trọng để xác định vụ việc có lỗi của người quản lý vận hành máy móc hay không.
Trường hợp kết quả xác minh cho thấy quy trình bảo quản, sửa chữa máy móc này không đảm bảo an toàn.
Đã có hành vi vi phạm quy định về an toàn lao động dẫn đến hậu quả tai nạn lao động xảy ra.
Cơ quan chức năng sẽ xem xét xử lý hình sự về tội vi phạm quy định về an toàn lao động theo Điều 295 Bộ Luật Hình sự.
Theo quy định, các loại máy móc, thiết bị phức tạp trong dây chuyền sản xuất đòi hỏi người vận hành, bảo quản.
Quản lý nó phải có chuyên môn nghiệp vụ, phải được tập huấn về an toàn lao động.
Việc bảo dưỡng sửa chữa phải theo quy trình, quy định để đảm bảo an toàn cho người lao động.
Vì thế trong trường hợp người lao động không có chuyên môn phù hợp, không được tập huấn về an toàn lao động.
Công tác quản lý không đảm bảo an toàn, người có trách nhiệm trong việc vận hành đã thiếu trách nhiệm dẫn đến hậu quả vụ tai nạn xảy ra.
Cơ quan điều tra sẽ khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với người vi phạm về tội danh nêu trên.
Vị chuyên gia cho rằng vấn đề trách nhiệm hình sự chỉ được đặt ra khi xác định cá nhân có lỗi trong việc đảm bảo an toàn lao động cho người lao động.
Và người có lỗi đó đủ năng lực nhận thức điều khiển hành vi của mình.
Ngoài trách nhiệm pháp lý về hình sự có thể đặt ra.
Trách nhiệm bồi thường thiệt hại về tai nạn lao động cũng được đặt ra đối với người có lỗi hoặc đối với doanh nghiệp trên.
Thưa quý vị, thời gian qua, liên tiếp các vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra.
Trước đó tại Hà Nội đã ghi nhận một vụ tai nạn tại số nhà 22 ngõ Tức Mặc, phường Cửa Nam, quận Hoàn Kiếm khiến 4 người thương vong.
Theo nhiều người dân địa phương kể lại, họ nghe thấy tiếng kêu cứu phát ra từ căn nhà.
Khi chạy vào thì đã thấy hai người nằm bất tỉnh.
Một người đàn ông 70 tuổi vẫn chưa hết bàng hoàng khi nhớ lại sự việc.
Ông này cho hay khoảng 10 giờ sáng 15 tháng 4, khi đang ngồi đầu ngõ thì ông nghe thấy tiếng kêu cứu thất thanh phát ra từ căn nhà số 22.
Lúc này, ông vội chạy vào thì thấy có hai nam giới nằm bất tỉnh.
Trên người hai nạn nhân không có gì đè nên ông đoán họ bị ngã từ trên cao xuống.
Vị này cho biết thêm, thời điểm đó còn có một cô gái cũng đang ôm gối kêu cứu.
Sau đó, mọi người sinh sống xung quanh đã tập trung, thông báo tới cơ quan chức năng tới hiện trường để xử lý vụ việc.
Đưa các nạn nhân đi cấp cứu.
Được biết ngôi nhà xảy ra vụ tai nạn đang kinh doanh khách sạn với thiết kế 9 tầng một tum, trong đó một tầng hầm.
Ngôi nhà bắt đầu xây dựng từ nhiều năm trước, tuy nhiên mới chính thức đi vào hoạt động được vài năm nay.
Đa số người dân xung quanh cho biết thời điểm xảy ra vụ tai nạn, họ nghe nói nhà bên sửa chữa giếng trời cho ngôi nhà.
Một nam thanh niên thông tin khi phát hiện tiếng kêu thất thanh.
Anh chạy sang thấy những nạn nhân nằm bất động, nhiều mảnh kính bị vỡ vụn, văng ra tứ tung khắp trên nền nhà.
Anh này kể lại.
Trong 4 nạn nhân có 3 nam và một người nữ, họ là công nhân và nhân viên của khách sạn.
Sau khi xảy ra sự việc, mọi người đã lấy cáng đưa nạn nhân còn sống đi cấp cứu.
Trước đó, 10 giờ 15 phút ngày 15 tháng 4, tại số nhà 22 ngõ Tức Mạc, phường Cửa Nam, quận Hoàn Kiếm.
Xảy ra vụ tai nạn khiến 4 người thương vong, trong đó 2 người tử vong.
Được biết, ngôi nhà xảy ra sự việc có diện tích là 148 m2, khu vực giếng trời có diện tích 18 m2.
Quá trình sửa chữa.
Một công nhân trèo lên mái nhà thì kính bị vỡ, gây ra vụ tai nạn.
Theo thông tin ban đầu, vụ việc khiến hai nạn nhân tử vong tại chỗ là NVT 23 tuổi Hà Nội, HVB 32 tuổi Kiên Giang.
Hai nạn nhân bị thương nặng hiện đang được cấp cứu tại Bệnh viện Việt Đức.
Các nạn nhân đều là thợ sửa chữa.
Vừa có mặt tại bệnh viện, ông NVK, cha của nạn nhân NVT cho biết.
Nhận được tin báo, ông chỉ nghĩ con trai bị tai nạn lao động nên vội vã có mặt.
Sau khi đến, ông Ca bàng hoàng nhận được tin con trai đã qua đời.
Tại bệnh viện Việt Đức, ông ca suy sụp vì không được gặp con trai do nạn nhân đang được quản tại nhà tang lễ.
Người cha buồn rầu chia sẻ, chỉ mong sớm được mang con về nhà thờ.
Xin cha xứ làm lễ cầu nguyện cho linh hồn theo nghi thức tôn giáo.
Một người thân nạn nhân chia sẻ, do có một nạn nhân nữa quê ở miền Nam.
Người thân chưa kịp ra nên công an hẹn 7 giờ 30 phút sáng 16 tháng 4 sẽ làm việc với các bên liên quan.
Hiện nhà tang lễ đóng cửa nên không thể vào được.
Được biết nạn nhân NVT đang làm nghề nhôm kính cùng một nhóm thợ.
Nhóm thợ đã bắt đầu làm việc tại tòa nhà từ 3 ngày trước khi xảy ra vụ tai nạn thương tâm.
Ngay sau khi xác nhận được tin báo.
Ubnd quận Hoàn Kiếm cùng các đơn vị chức năng đã khẩn trương vào cuộc xác minh, điều tra, làm rõ vụ việc.
Hiện vụ tai nạn khiến 7 người tử vong tại nhà máy xi măng Yên Bái vẫn đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi tới quý vị và các bạn.
Còn bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại.